Khánh Ngọc và đồng chí Hùng Ba, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam. Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đồng chí Hạ Vinh sang thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Chúc mừng Trung Quốc đã tổ chức thành công kỳ họp thứ hai Đại hội đại biểu nhân dân toàn quốc và Hội nghị chính trị hiệp thương nhân dân khóa 14.
Qua đó tiếp tục khẳng định vai trò lãnh đạo đúng đắn của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình làm hạt nhân.
Trên con đường xây dựng phát triển chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc thời đại mới.
Buổi hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc diễn ra ngay sau chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Là hợp tác cụ thể, hai bộ triển khai quán triệt tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc ngày 13 tháng 12 năm 2000.
Tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Đã được Tổng Bí thư hai đảng xác định.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đã đề nghị phía Trung Quốc hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam chia sẻ thông tin kinh nghiệm về việc xây dựng.
Quản lý, áp dụng số hóa trong công tác tư pháp, quản lý trại giam, phạm nhân của ngành tư pháp Trung Quốc.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn cử đoàn Cục Quản lý trại giam sang làm việc với đơn vị chức năng của Bộ Tư pháp Trung Quốc để trao đổi.
Học hỏi kinh nghiệm trên lĩnh vực này và thảo luận phương hướng hợp tác của hai cục quản lý trại giam.
Đồng chí Hạ Vinh khẳng định quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc đã bước sang giai đoạn mới dưới sự dẫn dắt chiến lược của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Hợp tác thực thi pháp luật và tư pháp hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố, hướng tới mục tiêu xây dựng quản lý đất nước bằng pháp luật, mang lại hài lòng cho người dân hai nước.
Đồng chí Bộ trưởng bày tỏ mong muốn hai bộ tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên cùng có chức năng nhiệm vụ.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Hạ Vinh thống nhất hai bên hoàn thiện thủ tục phê chuẩn sớm có hiệu lực Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam và Trung Quốc để hai bên triển khai các nội dung ký kết cũng như những nội dung đã thống nhất giữa hai bộ.
Ngay sau hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hạ Vinh đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tư pháp nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Cũng tại buổi lễ phát động, các cán bộ chiến sĩ đã được lắng nghe đại biểu chia sẻ về cuốn sách Những tấm gương ham đọc sách thời đại Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, triển khai chuyển đổi số quốc gia, thực hiện đề án 06, việc ứng dụng hiệu quả công nghệ thông tin vào hoạt động của các cơ quan nhà nước sẽ từng bước chuyển đổi hình thức giao dịch từ truyền thống sang hình thức giao dịch điện tử.
Vâng, cùng với sự phát triển của giao dịch điện tử, chữ ký số đã trở thành công cụ không thể thiếu.
Giúp cải cách bộ máy hành chính, xây dựng chính quyền điện tử hiện đại, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Và để làm rõ hơn nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp hôm nay, xin mời quý vị cùng nghe phần trình bày của biên tập viên Trung Kiên.
Tương đương với chữ ký tay của mỗi cá nhân và được dùng với mục đích xác thực danh tính của người ký.
Đây được xem là công cụ quan trọng giúp thực hiện các giao dịch trên môi trường điện tử một cách nhanh chóng, chính xác và tiết kiệm chi phí.
Hiện nay các cơ quan công quyền đều đang tích cực triển khai ứng dụng chữ ký số trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Tăng tính công khai, minh bạch trong quản lý điều hành cũng như đẩy mạnh quy trình cải cách hành chính.
Theo đó, việc giải quyết thủ tục hành chính thực hiện theo quy trình 5 bước trên môi trường điện tử.
Là tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, ký số, trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính.
Được thực hiện hoàn toàn trên môi trường điện tử gắn với việc áp dụng chữ ký số trong tất cả các bước giải quyết.
Vì đã hoàn thành việc kê khai, nộp hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hôm nay, anh Đạt mang theo bản chính chứng chỉ hành nghề của mình đến Ủy ban nhân dân phường để đối chiếu.
Và nhận chứng thực bản sao điện tử.
Bản sao chứng thực điện tử được ký số và đóng dấu, bảo đảm tính nguyên vẹn, chính xác.
Có giá trị tương đương bản chứng thực giấy, đồng thời có thể sử dụng lại nhiều lần.
tất cả trên hệ thống máy chỉ là thao tác trong thực ra là chỉ khoảng ba đến năm phút thôi
Công chức thực hiện nhiệm vụ thì đấy thao tác rất nhanh, chỉ tất cả trên hệ thống máy chỉ là thao tác trong thực ra là chỉ khoảng 3 đến 5 phút thôi. Cùng với các dịch vụ chứng thực bản sao điện tử, hai dịch vụ công liên thông, khai sinh, khai tử.
Hiện cũng được Ủy ban nhân dân phường Tương Mai áp dụng việc tiếp nhận, thẩm định, ký số và trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính.
Thực hiện hoàn toàn trên môi trường điện tử gắn với việc áp dụng chữ ký số trong tất cả các bước giải quyết.
Như vậy, bên cạnh việc được cấp bản giấy khai sinh, khai tử thì công dân có thêm một bản điện tử đối với hai thủ tục này.
Và được lưu trữ trên tài khoản dịch vụ công của công dân.

đến nay một trăm linh các thủ tục liên quan đến khai sinh khai tử và các thủ tục chứng thực bản sao điện tử là phường thực hiện theo ký số

Việc ứng dụng chữ ký số là cơ sở pháp lý để số hóa hồ sơ của người dân.
Cũng như đẩy nhanh kết quả xử lý thủ tục hành chính của cơ quan nhà nước trên dịch vụ công trực tuyến.
Điều này cũng sẽ giúp cán bộ công chức giảm thiểu việc phải tiếp nhận, xử lý hồ sơ giấy.
Tăng tính công khai, minh bạch trong việc giải quyết các thủ tục hành chính giữa cán bộ công chức và người dân.
Cư trú như đăng ký tạm trú, thường trú, lưu trú hay việc cấp giấy xác nhận cư trú của công dân cũng sẽ được lực lượng công an tại cơ sở thực hiện tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, ký số, trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, đảm bảo tính pháp lý toàn vẹn.
cư chú như đăng ký tạm chú thường chú hay việc cấp giấy xác nhận thẩm định phê duyệt ký số trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính trên môi trường điện tử

cư chú như đăng ký tạm chú thẩm định phê duyệt ký số trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính trên môi trường điện tử